Các binh sĩ Mexico hôm qua chặn khoảng 1.500 người di cư Trung Mỹ vào nước này từ Guatemala.
Lực lượng vệ binh quốc gia Mexico đã khẳng định với người di cư rằng họ sẽ không thể nhập cảnh.
Nếu không có thị thực hay là giấy tờ nhập cư, và hành động lén vượt biên là rất nguy hiểm.
Đa số những người di cư đã xuất phát từ Honduras vào ngày 14 tháng 1 vừa qua.
Và đến được cây cầu trên sông Suchiate của bang Chiapas vào sáng ngày 18 tháng 1.
Đây là con sông phân chia biên giới giữa Guatemala và Mexico.
Trong khi đó, đụng độ đã xảy ra tại khu vực biên giới Guatemala với Mexico.
Khi một số người biểu tình cố tìm cách vượt biên.
Tuy nhiên, khi tình hình trở lại bình thường, những người di cư đã chia thành các nhóm nhỏ.
Và được Mexico cho vào khoảng 20 người một lần.
Theo Bộ Nội vụ Mexico, chính quyền đã đề nghị người di cư làm việc tại miền nam nước này.
Song nếu người nào không đồng ý hay tìm cách tị nạn sẽ không được chính quyền cấp giấy phép an toàn vào Mỹ.